Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác, vào hồi 9 giờ 30 phút ngày 6 tháng 7 tại phường Phan Đình Phùng, thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Công an thị xã Mỹ Hào đã tiến hành kiểm tra và phát hiện tại xưởng do Vũ Đức Quyền, quê quán tại xã Quang Vinh, huyện Ân Thi làm chủ sở hữu, có 4 đối tượng đang có hành vi san chiết ga trái phép.
Bốn đối tượng gồm Vũ Đức Quyền, Đỗ Văn Khả, Nguyễn Văn Tuân đều ở thôn Giã Cầu, xã Tân Việt, huyện Yên Mỹ và Lê Văn Tho ở thôn Phúc Xá, phường Phan Đình Phùng, thị xã Mỹ Hào đang có hành vi san chiết ga trái phép.
Được biết, các đối tượng đã sử dụng 4 trạm xăng chiết ga để bơm ga từ bồn chứa khí hóa lỏng trên thùng xe ô tô đặt trong xưởng sang các vỏ bình ga và sau đó vận chuyển các bình ga trên lên một chiếc xe khác để mang đi tiêu thụ.
Qua kiểm tra, cơ quan công an tạm giữ hai xe ô tô, 6 trạm xăng chiết ga, một máy khí nén, 38 bình ga đã được bơm, 26 vỏ bình ga các loại.
Quá trình đấu tranh xác định số ga được đưa đến xưởng để thực hiện hành vi san chiết được lấy từ một chiếc xe ô tô lưu động tại khu vực Nghĩa Trang thuộc xã Trung Hòa.